Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 3 đối với trẻ từ 12 đến dưới 18 tuổi tại thành phố Đà Nẵng chỉ đạt hơn 16.
Trong đó trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi tỷ lệ tiêm mũi 1 thì chỉ đạt hơn 34%, thấp hơn mặt bằng chung của cả nước.
Ngành y tế và ngành giáo dục của thành phố Đà Nẵng đang tích cực triển khai phát động đợt tiêm vaccine tại các điểm trường trước thềm năm học mới.
Đây là một trong hai điểm trường tổ chức tiêm lưu động cho học sinh trên địa bàn quận Hải Châu, được phát động từ ngày 14 tháng 8.
Dự kiến mỗi ngày, các điểm tiêm như thế này sẽ đáp ứng được hơn 500 lượt tiêm.
Tại điểm tiêm, nhân viên y tế, giáo viên chủ nhiệm các lớp được bố trí để hướng dẫn phụ huynh, học sinh các quy trình trước và sau tiêm.

Theo ghi nhận, hiện nay tỷ lệ tiêm vaccine tại các trường tại thành phố Đà Nẵng còn thấp.
Nguyên nhân là do tâm lý của một bộ phận phụ huynh còn lo lắng hoặc chưa hiểu đúng về vaccine.
Giáo dục thành phố, cụ thể là nhà trường, giáo viên chủ nhiệm, các lớp đã tuyên truyền, vận động khuyến khích phụ huynh.
Đưa con em đi tiêm bằng nhiều hình thức khác nhau nhằm đảm bảo an toàn phòng dịch trước kỳ học mới.
Đến ngày hôm nay thì tôi thấy trên địa bàn của trường chúng tôi nói riêng và trên địa bàn quận Hải Châu thì ngày hôm nay đi tiêm chủng tôi thấy lực lượng học sinh đi cũng rất là đông.
Điều này cũng rất là khả quan trong việc mà học sinh cố gắng để có thể tiêm chủng vaccine một cách đầy đủ các mũi để các em chuẩn bị vào năm học mới.
Và đây cũng là một điều kiện rất là cần thiết để cho các em đón chào một năm học mới để phòng dịch bệnh Covid khi mà chờ tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến rất là khó khăn.
Để đảm bảo được cái việc tiêm chủng an toàn thì ngành y tế cũng có việc tăng cường cái nhân lực từ các cơ sở y tế trong toàn ngành cho các điểm tiêm.
Để đảm bảo cái việc tổ chức tiêm chủng theo đúng kế hoạch của ngành giáo dục cũng như các địa phương.
Đồng thời là đảm bảo cái việc tiêm chủng an toàn theo các quy trình tiêm chủng đã được Bộ Y tế quy định.
theo sở yếu dục và đại học
Và Đào tạo thành phố Đà Nẵng qua chiến dịch tiêm chủng lần này sẽ phấn đấu 100% học sinh từ 12 đến 18 tuổi được tiêm nhắc lại mũi 3.
Tối thiểu 70% học sinh từ 5 đến dưới 12 tuổi được tiêm mũi 1 vaccine ngừa Covid-19.
Đợt phát động tiêm chủng sẽ kéo dài đến hết ngày 21 tháng.